Tòa án nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa xét xử lưu động về tội chống người thi hành công vụ.
Đối với hai bị cáo là Ma Văn Thanh và Ma Văn Thư cùng chú tại xóm Tổng Phườn, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Thanh và Thư là hai bố con.
Theo cáo trạng, ngày 17 tháng 9 năm 2021, tổ công tác công an huyện Bảo Lâm đang thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Giải tỏa hoạt động khai thác vàng trái phép tại doanh nghiệp tư nhân Nguyễn Đông, điểm Lũng Vài, xóm Khâu Cà, xã Nam Quang.
Mặc dù công an huyện và dân quân xã đã giải thích yêu cầu người dân rời khỏi khu vực.
Nhưng hai bố con Thanh và Thư không chấp hành, có lời lẽ kích động, lôi kéo người dân.
Dùng sẻng tấn công lực lượng chức năng khiến hai đồng chí công an bị thương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án phạt Ma Văn Thanh 12 tháng tù, Ma Văn Thư 15 tháng tù giam.